Tết là dịp để trở về, mùa xuân là thời khắc của đoàn viên.
Với những người vì một lý do nào đó mà phải ăn Tết những cái Tết ly hương.
Đặc biệt với những người vì một lỗi lầm trong quá khứ mà phải trả giá và những cái Tết cô đơn, xa gia đình.
Thì sự sum họp đoàn viên trong những ngày đầu xuân mới với họ lại càng có ý nghĩa.
Từ trung tâm thị trấn, chúng tôi về xã Hà Bầu.
Trong những năm qua, Hà Bầu từ một vùng quê nghèo khó đã có nhiều đổi khác.
Bắt đầu từ màu xanh trù phú của những vườn cà phê, vườn hồ tiêu.
Những loại cây đem lại giá trị kinh tế cao cho người dân địa phương.
Trước đây, một số người dân Đắc Hoa do nhận thức chưa đầy đủ.
Đã nghe theo sự xúi giục, bịa đặt Phuro mà gia nhập tổ chức này.
Trong đó có ông Zana, người tự xưng là tỉnh trưởng Fulro Gia Lai.
Chạy theo ảo vọng và niềm tin mù quáng, cuộc sống trong mơ mà Phuro thêu dệt nên chẳng thấy đâu.
Ngược lại, khi tổ chức biểu tình bạo loạn tại một số địa điểm ở khu vực Tây Nguyên liên tục bị thất bại.
Một số đối tượng cầm đầu Phun Rô, trong đó có Giana, đã chạy vào rừng.
Chui lủi trong rừng thiêng.

Thì mình biết đó là cái Tết, Tết của người dân tộc Việt Nam.
Tức là tất cả người Việt Nam sống trong mảnh đất chữ S này đều phải vui mừng.
Nhưng riêng bản thân tôi thì cảm thấy đau buồn, bởi vì tôi không thể sum họp với gia đình.
Được sự tuyên truyền vận.
Động của chính quyền, cộng thêm nỗi cô đơn, cảm giác bất an, lo sợ trong những tháng ngày trôi lủi trong rừng sâu.
Đã luôn khiến ông Giana khao khát được trở về.
Ông ước ao hơn bao giờ hết một cuộc sống bình yên bên người thân.
Một cái Tết đoàn viên, ấm áp bên gia đình của mình.
Vậy nhưng cái giá mà ông Giana phải trả cho sai lầm của mình không chỉ là những tháng ngày ly hương chui lủi đó.
Sau khi bị bắt giữ, ông Zana phải thực hiện lao động giáo dục cải tạo để nhận thức rõ hơn về lỗi lầm của mình.
Những cái Tết trong trại giam vẫn là những cái Tết cô đơn, xa gia đình.
Tuy nhiên, cảm giác lo sợ, bất an những ngày chui lủi trong rừng sâu đã không còn.
Thay vào đó là sự hối lỗi về niềm tin mù quáng của bản thân mỗi khi ông cật vấn được lương tâm của mình.
Hối hận là con cái mình chắc không còn nghĩ đến mình nữa, bởi vì mình bỏ rơi họ từ lúc còn nhỏ.
Cho nên lúc khi mình sắp ra thì không biết, sắp ra trại á, thì mình không biết sau này con cái mình sẽ nhận ra mình là người bố hay không.
Nhưng mà chuyện đó thì tùy con cái.
Bởi vì mình là người có lỗi trong lầm lạc, đi vào con đường lầm lạc.
Và mình cũng chỉ mong muốn rằng con cái mình đừng đi vào con đường đó nữa.
Mỗi lần kỳ Tết, tức là năm mới của người dân tộc.
Nhớ đến khi tôi còn ở trong.

Nhớ đến cái gia đình, vợ con nheo nhóc không ai nâng đỡ.
Nhưng mà đây thì được nhà nước quan tâm, hỗ trợ cho gia đình, giúp đỡ gia đình.
Đó là một điểm động viên tôi trong khởi tạo.
Những lời tự sự của một người đàn ông từng một thời sa chân lạc lối nơi vùng đất Tây Nguyên đầy nắng gió.
Khiến chúng tôi nghĩ đến câu chuyện hoàn lương của vợ chồng anh Nguyễn Cảnh Thông và chị Lê Thị Yến ở xã Thái Hòa, mảnh đất phía Tây Nghệ An.
Anh chị cũng là những người đã đi qua không ít sóng gió của cuộc đời và cũng đã từng khát khao đến cháy bỏng về một ngày Tết đoàn viên.
Khi ở độ tuổi trưởng thành, sẵn có máu kinh doanh, anh Thông được gia đình đầu tư.
Mua cho chiếc xe tải để ngược rừng liền các huyện miền núi như Quế Phong, Quỳ Châu chở hàng.
Vậy nhưng, cũng theo những chuyến xe ngược rừng về miền biên viễn, anh Thông đã trượt dài khi không đủ bản lĩnh để khấp từ sự cám dỗ của nàng tiên nâu.
Lúc chị Yến phát hiện ra thì chồng của mình đã nghiện rất nặng.
Thật sự mà nói là sốc lắm.
Cảm không không.
khi nói thật sự mới nói là sốc lắm
Không hình dung được.
Cùng xác định được.
Xác định được rồi là đưa anh đi cai.
Đi cai rất nhiều nơi.
Nhưng mà không được.
Sau quá trình anh nghiện được 2 năm thì hầu như không còn gì.
Chả còn cái gì, thậm chí là tivi rồi.
Tất cả mọi thứ là đều ra đi hết. Khuyên chồng không được, rồi thì thương chồng, chị Yến đã mềm lòng trước mỗi lần anh vật thuốc.
Để rồi cuối cùng, chính chị đã tự đi mua thuốc về cho chồng thỏa mãn cơn nghiện.
Thời gian sau nữa, phần vì cần phải có nguồn hàng cho chồng, phần vì thấy lợi nhuận ma túy quá cao.
Chị Yến còn lên tận Quế Phong để lấy được nhiều hàng.
Vừa dành cho chồng hút hít, vừa bán lại kiếm lời.
Năm 1998, khi đang xách hàng về nhà, Lê Thị Yến đã bị bắt quả tang và bị kết án 10 năm tù.
2 năm sau ngày vợ vào trại giam, Nguyễn Cảnh Thông cũng đã bị bắt giữ với tội danh tàng trữ trái phép chất ma túy và bị kết án 7 năm tù giam.
Vậy là gia đình hạnh phúc ngày nào của vợ chồng Thông, Yến đã bị ma túy phá tàn nát.
Tương lai gần như khép.
Lại đối với họ. Hai đứa con thơ bỗng dưng phải xa mẹ, vắng cha.
Những ngày ở trại giam, anh chị luôn dằn vặt với lỗi lầm của mình.
Và buồn nhất bao giờ cũng là những ngày gần Tết.
Mình thụ án là xa nhà, ở tận Quảng Bình, nên chỉ là để nói sự thăm nom của gia đình là không có, không có.
Anh em thì phải nuôi hai con mình rồi, bên ngoài thì xa.
Thực ra mà nói thì.
Cứ đến ngày 25 Tết trở đi là người thân của mọi người đến để thăm nom con em họ.
Mình cảm thấy tủi lắm, cảm thấy cô đơn, cảm thấy tủi lắm.
Buồn, khóc có thể là khóc, để nói mà khóc là khóc có thể là hết nước mắt.
Buồn nhất là cái đêm 30 á.
Cực kỳ buồn vì ngày xưa là đón này pháo hoa này, pháo nổ này.
Rồi sau này thì không có pháo nổ nữa, nhưng mà mình vẫn cứ đón cái giao thừa là vui nhất, đầm ấm nhất.
Có cái bánh chưng nóng này.
Ngồi chờ bên bếp lửa để chờ những cái bánh chưng để mẹ nấu cho ăn này, hoặc là mình nấu cho con ăn này.
Là con cái là đầm ấm xoay quanh cái bếp lửa.
Chứ đến khi mà ở trong tù thì quá lạnh lẽo luôn, chả có một cái ánh lửa nào cả.
Chúng tôi đã có dịp tiếp xúc với rất nhiều phạm nhân.
Nhắc đến Tết, hầu như ai cũng có cảm xúc giống như chia sẻ của các nhân vật trong chương trình này.
Khi đang có một cuộc sống bình yên, lặng lẽ, người ta không thể nghĩ được phút giây đoàn tụ gia đình lại quý giá đến như vậy.
Chỉ khi không còn nữa mới thấy hụt hẫng, trống trếnh.
Nhất là đối với những người vì lỗi lầm mà mình gây ra đã phải trả giá bằng sự chia cắt với người thân.
Thì sự hụt hẫng ấy lại càng là hố sâu thăm thẳm.
Trong tâm hồn của họ.
con nhỏ và bố mẹ
Truyền hình cả nước phát lên trên truyền hình thì nhớ nhất là lúc đấy, vì trong lúc đấy là gia đình người ta sum họp.
Còn mình thì đang ở trong này. Đấy, cho nên là buồn nhất và nhớ nhất là lúc đấy. Tôi nhớ nhất là con nhỏ và bố mẹ cùng các ông bà. Khi con ở ngoài xã hội thì cứ đến chiều 30 Tết.
Gia đình sum họp có về bên ông bà nội bố mẹ.
Sum họp nó thì quây quần đầm ấm và vui vẻ.
Hiện nay tôi đã vi phạm pháp luật.
Và trong môi trường này thì cố gắng chấp hành tốt, cải tạo tốt.
Để mong sớm được hưởng lượng khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm trở về với gia đình, xã hội.
Đoàn tụ cùng gia đình.
Tết trong quan niệm của người Việt có một ý nghĩa thiêng liêng.
Là thời gian để cả gia đình nghỉ ngơi, quần tụ bên nhau.
Là dịp để con cái bày tỏ chữ hiếu, chúc phúc cho cha mẹ.
Đồng thời cũng là dịp để cha mẹ thể hiện tình yêu thương với các con.
Dù là kẻ tội đồ thì vào thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Cũng như một lẽ tự nhiên, lòng họ cũng hướng về gia đình của mình.
Bởi vậy, Tết.
Có lẽ là thời khắc khiến những phạm nhân cảm thấy cô đơn nhất.
Nỗi cô đơn ấy sẽ thấm thía theo họ suốt cả cuộc đời để sau này trở về.
Họ biết quý trọng hơn những cái Tết sum họp bên gia đình của mình.
Quay trở lại với câu chuyện của ông Giana ở xã Hải Bầu, huyện Đắc Hoa, tỉnh Gia Lai.
Năm nay, cà phê được mùa, ông bà cũng có được thu nhập đáng kể.
Chưa tính đến những nguồn thu khác trong mô hình vườn ao chuồng của gia đình như bò, gà, lợn, cá, hồ tiêu.
Vứt bỏ quá khứ để làm lại từ đầu là một điều không hề dễ dàng.
Nhưng ông đã được chính quyền địa phương quan tâm, tạo điều kiện giúp vay vốn phát triển kinh tế.
Yên tâm làm ăn, tái hòa nhập với xã hội.
Mấy năm qua, ông Giana đã nỗ lực xây dựng mô hình vườn ao chuồng, tạo dựng một cuộc sống ổn định.
Gia đình tôi là một cái gia đình trải qua cái khó khăn.
Người ta thường nói rằng cái khó mới bó được cái khôn.
Cho nên gia đình tôi là một cái gia đình khó khăn nhất trong buôn làng, trong xã hội này.
Nhưng cái khó khăn đó tạo động lực cho chúng tôi vươn lên và cộng với cái sự hỗ trợ của bên chính quyền nhà nước Việt Nam.
Sẽ tạo điều kiện cho gia đình chúng tôi sẽ xoay sở được và làm ăn được để gương mặt.
Sánh kịp với xã hội.
Không chỉ chăm lo phát triển kinh tế gia đình, sau khi đã thấm thía được những sai lầm của mình.
Ông Zana còn thường xuyên vận động, khuyên nhủ những người dân xung quanh phải thực sự cảnh giác.
Tỉnh táo trước những luận điệu dụ dỗ lừa bịp của kẻ phản động.
Hơn bao giờ hết, ông đã hiểu rõ nỗi đau và cái giá phải trả cho niềm tin mù quáng của mình sau những mùa xuân cô đơn.
Trước tiên thì anh Giana cũng nhận thức rõ về cái lầm lỗi của mình trước đây.
Và sau khi nhận thức như thế thì về tại địa phương thì anh Yana đã chấp hành tốt các chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước và các quy định của địa phương.
Anh Gia Na cũng là một.
Sau khi về đây.
Địa phương chăm chỉ cần cù làm ăn, chịu khó làm ăn, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Và nhận thấy rõ hiện tại gia đình của anh Gia Na đã phát triển.
Cụ thể là như cây cà phê, cây tiêu và rau màu.
Ông Giana có ba người con.
Có người con đầu của ông là giáo viên đã lập gia đình ra ở riêng.
Hai người con trai sau ở nhà chăm lo làm kinh tế với bố mẹ.
Đây là năm thứ tư khi ông được chấp hành án trở về địa phương làm ăn sinh sống.
Con cái ông Phương trưởng thành, kinh tế cũng đã ổn.
Vậy là lại thêm một mùa xuân nữa.
Ông Giana được cùng vợ con đón một năm mới quây quần bên nhau.
Cái đủ nhất là cái Tết trong gia đình đầm ấm là hạnh phúc.
Đó là hạnh phúc nhất con người Việt Nam.
Bởi vì con người Việt Nam là cần phải có sự sum vầy.
Tết là cái ngày sum vầy của gia đình.
Sau thời gian lạc lối, giờ đây niềm tin vào chính quyền.
Vào chế độ chính sách của Đảng và Nhà nước đã giúp ông và gia đình yên tâm lao động.
Sinh sống và phát triển kinh tế.
Vậy là sau bao sóng gió của cuộc đời.
Ông Giana bây giờ lại trở về với cuộc sống bình dị nơi vùng cao nguyên đất đỏ.
Danh xưng một thời từ trưởng Fulro Gia Lai.
Giờ chỉ còn là vùng ký ức mờ ảo, thứ mà ông muốn quên đi.
Bởi gắn liền với nó là những tháng ngày trôi lủi nơi rừng sâu.
Phập phồng nghĩ về tương lai, về gia đình, vợ con ở nhà.
Ai đã từng đi qua lỗi lầm, đã từng phải chia cắt người thân.
Có lẽ cũng đều biết trân trọng hơn ý nghĩa của cuộc sống và giá trị của sự sum họp gia đình.
Vợ chồng anh Thông, chị Yến cũng vậy.
Ngày về, cả hai đều mất phương hướng khi không có một mái nhà, không một chút vốn liếng trong tay.
danh sưng một thời gian lạc lối giờ đây niềm tin vào chính quyền vào chế độ chính sách của đảng và nhà nước đã trở về với cuộc sống đỉnh dị nơi vùng cao nguyên đất đỏ
Hai đứa con và việc anh Thông đã hoàn toàn cai được ma túy trong trại giam.
Người thân trong gia đình đã đóng góp, giúp đỡ vợ chồng anh chị có chút tiền để làm ăn.
Đặc biệt, chính quyền địa phương, công an, Hội Phụ nữ phường Quang Tiến đã tạo điều kiện cho anh chị vay 20 triệu đồng.
Một người quen của anh cảm thương cho hoàn cảnh của anh chị nên đã nhượng lại cửa hàng kinh doanh ga để họ làm lại cuộc đời.
Trong một cái quá trình mình chồng nghiện ngập ấy thì là bạn bè chủ yếu là bạn bè toàn cái thế hệ nghiện ngập, rồi là giang hồ, rồi là bụi đời.
Lúc anh về thì xảy ra bao nhiêu cái chuyện, ví dụ như là đang nửa đêm tôi đang ngủ thì nghe tiếng cãi vã này, rồi nghe tiếng đấm đá này.
Tỉnh dậy đi ra sân thì thấy anh đang còn.
Đánh cái bọn kia, tức là từ chối bằng cách nói, rồi từ chối bằng cách là thậm chí là đánh đập họ nữa để họ không được phép đến nhà.
Tức là có nhiều người người ta đến người ta đặt thẳng vấn đề là thôi bây giờ anh chị về rồi á thì đang còn trong lúc khó khăn này thì cung cấp hàng cho các anh chị để anh chị làm ăn, để anh chị nuôi con.
Nhưng mà thực ra mà nói là cuộc sống thì vô cùng khó khăn.
Nhưng mà nghĩ là đủ rồi, quá đủ rồi.
Bản lĩnh của anh thì thực ra mà nói là lúc đấy là tôi phải nể phục anh ở cái chỗ đấy.
Cho nên tôi nghĩ là nếu như chồng mình đã cố gắng được á, thì tại sao mình lại không cố gắng được? Tại sao mình lại không vượt qua được những cái giai đoạn khó khăn này?
Nhờ tháo vát và biết cách chắt chiu, sau 2 năm vay vốn, anh chị đã hoàn trả được cả gốc lẫn lãi.
Dần dần đã tích góp được cả tiền bạc.
Để tiếp tục nuôi dạy con cái.
Sau năm 2012, hai vợ chồng đã xây dựng được một ngôi nhà tươm tất trên mảnh đất mà cha mẹ để lại.
Hai con của anh chị giờ đã trưởng thành, ngoan ngoãn, công việc làm ăn khấm khá.
Không những thế, anh còn được chính quyền và bà con nhân dân tin tưởng, tín nhiệm đưa anh tham gia tổ chức bảo vệ dân phố.
Cùng với tổ bảo vệ dân phố, anh đã bắt được gần chục vụ trộm cắp và trực tiếp bắt một vụ mua bán trái phép ma túy.
Đi tù trở về địa phương thì chúng tôi rất tâm huyết để giúp đỡ anh chị tái hòa nhập cộng đồng. Thì khi triển khai thì gặp rất nhiều khó khăn trong việc vận động anh chị tham gia các hoạt động rồi phong trào.
Chúng tôi đã làm họ nhận thức ra vấn đề và họ đã có nhiều cái chuyển biến rất tích cực.
Và hiện nay thì vợ chồng anh chị đã có công ăn việc làm ổn định, con cái học hành tốt và có nghề nghiệp.
Và hiện tại thì anh chị có rất nhiều đóng góp cho địa phương.
Và để nói về cái mô hình xóa bỏ mặc cảm, làm nở nụ cười giúp người lầm lỗi trên địa bàn ấy.
Thì có thể nói rằng là.
Khẳng định rằng là.
5 năm vừa qua là chúng tôi làm rất tốt cái việc này.
Hơn 800 người lầm lỗi trở về địa phương đã được tái hòa nhập bền vững.
Nhưng việc làm mà anh Thông thấy có ý nghĩa và tâm huyết hơn cả là hướng dẫn tìm chỗ cai nghiện.
Thuốc cai nghiện và cách để cai nghiện tốt nhất cho những người nghiện ma túy ở địa phương.
Nhiều người nghiện và nhiều gia đình có người thân đã và đang sa ngã.
Cảm phục trước bản lĩnh của anh nên đã tìm đến xin anh tư vấn. Không.
Những cái Tết đoàn viên bên nhau. Nhưng có lẽ giờ này, bố mẹ anh Thông đã có thể an lòng, ngậm cười nơi chín suối.
Bởi con mình nay đã vững bước trên con đường hoàn lương và đã làm được những điều có ý nghĩa cho xã hội.